Thưa quý vị, sáng nay ngày 20 tháng 12 tại Hà Nội, Quân ủy Trung ương Bộ Quốc phòng tổ chức hội nghị quân chính toàn quân năm 2022.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương dự và chỉ đạo hội nghị.
Đại tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, Đại tướng Phan Văn Giang báo cáo trong năm nay, toàn quân đã có những nỗ lực vượt bậc.
Thực hiện tốt chức năng là đội quân chiến đấu, đội quân công tác, đội quân lao động sản xuất.
Là lực lượng nòng cốt bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biên giới, biển đảo của Tổ quốc.
Khẳng định năm 2022, đất nước tiếp tục đạt được nhiều thành tựu quan trọng trên các lĩnh vực.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, quân đội đã có những đóng góp quan trọng vào thành công chung.
Hoàn thành toàn diện các nhiệm vụ với kết quả cao hơn năm trước, nhiều nhiệm vụ hoàn thành xuất sắc, ghi dấu ấn mới.
Dự báo trong năm hai nghìn.
Tình hình thế giới khu vực có nhiều diễn biến phức tạp khó lường.
Việc điều chỉnh tổ chức lực lượng cũng đặt ra những yêu cầu mới về công tác tư tưởng, tổ chức, chính sách trong quân đội.
Vì thế, Tổng Bí thư yêu cầu toàn quân cần chú trọng tham mưu, xử lý linh hoạt, mềm dẻo, có hiệu quả quan hệ quốc tế.
Các giải pháp ngăn ngừa nguy cơ chiến tranh, xung đột từ sớm, từ xa.
Chúng ta tạo một cái sự thống nhất cao sau cái hội nghị quân ủy Trung ương, quân chính toàn quân hôm nay.
Ra về chúng ta.
Triển khai thực hiện một cách đồng bộ, nhịp nhàng.
Mà tôi hay nói là trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt, nhất hô bá ứng.
Đấy là cái phương châm ấy càng ngày càng thấy là rõ ràng, là đầy đủ, đúng.
Tổng Bí thư cũng yêu cầu triển khai thực hiện nghiêm túc nghị quyết số 05 của Bộ Chính trị.
Về tổ chức Quân đội Nhân dân Việt Nam giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Đây là vấn đề rất lớn, hệ trọng.
Liên quan đến công tác tư tưởng, công tác chính sách.
Do vậy, quá trình thực hiện phải chặt chẽ, kiên quyết, kiên trì, có lộ trình, bước đi phù hợp.
Không chủ quan nóng vội, phát huy tốt vai trò trách nhiệm của các cơ quan đơn vị.
Kết hợp chặt chẽ công tác tư tưởng với công tác chính sách.
Tổng Bí thư yêu cầu sau điều chỉnh sáp nhập, toàn quân phải giữ vững được sự ổn định.
Sức mạnh chiến đấu phải mạnh lên, đáp ứng tốt hơn yêu cầu nhiệm vụ.